Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 15 tổ công tác 141 kiểm soát nóng.
Ngăn chặn tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trái phép và cờ bạc trái phép.
Do lịch thi đấu của các trận đấu World Cup 2022 rất đa dạng.
Nên việc bố trí lực lượng để phòng chống đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Cũng sẽ được triển khai hết sức linh hoạt, có sự tiếp nối của các đơn vị lực lượng.
Tạo thế trận liên hoàn trong đấu tranh phòng chống vi phạm.
Mục tiêu là kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những đối tượng vi phạm.
Tuyệt đối không để hình thành bão đêm trước, trong và sau mỗi trận bóng.